Tại Sóc Trăng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp cùng Hội Khuyến học và chi nhánh Viettel Sóc Trăng tổ chức trao 200 suất học bổng cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại khu vực biên giới biển trong chương trình Nâng bước em đến trường.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng và 2.000 cuốn tập cho các em học sinh người dân tộc Khmer có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, vượt khó học tốt trên địa bàn xã, phường, thị trấn thuộc khu vực biên giới huyện Trần Đề, Cù Lao Dung và thị xã Vĩnh Châu.
Dịp này, Chi hội Nhà báo nữ tỉnh Sóc Trăng cũng đã trao 50 phần quà, mỗi phần quà trị giá 300.000 đồng cho các em học sinh nghèo trên địa bàn xã An Thạnh Ba và An Thạnh Nam, huyện Cù Lao Dung.